Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, ngày mai mùng 6 tháng 3, bộ phận không khí lạnh sẽ ảnh hưởng yếu các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Ngày 7 tháng 3, không khí lạnh được tăng cường và ảnh hưởng đến hầu hết các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ngày mai ở phía Đông Bắc Bộ có mưa và mưa nhỏ dài rác.
Từ đêm mai, Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa, mưa nhỏ.
Gió trong đất liền chuyển hướng đông bắc cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3.
Phía Đông Bắc Bộ, từ chiều tối và đêm mai trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 17 độ C.
Hà Nội từ ngày mai có mưa nhỏ, từ đêm mai trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất vào đêm và sáng sớm, phổ biến từ 15 đến 17 độ C.
Từ chiều mai, ở Bắc Vịnh Bắc Bộ và phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió Đông Bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Sóng biển cao từ 1,5 đến 2 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.